Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang đưa ra dự thảo nghị định quy định về bảo hiểm tai nạn lao động.
Theo hình thức tự nguyện đối với người lao động làm việc không theo hợp đồng lao động.
Như vậy, trong thời gian tới sẽ có thêm một loại bảo hiểm nữa cho người lao động.
Điều này có thực sự cần thiết với người lao động hay không? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là những hình ảnh thường xuyên tại nhiều công trình xây dựng.
Công nhân làm việc không được trang bị dụng cụ bảo hộ lao động.
Người đàn ông này đang chơi vơi giữa độ cao 20 mét với công việc lắp giàn giáo của mình.
Chẳng ai có thể lường trước được chuyện gì sẽ xảy ra.
Người lao động đang đánh cược với mạng sống của chính mình.
Nói chung là mình đây thì làm cái nghề này nó không phải là lương tháng.
Nói chung là mình cứ làm công nào ăn công đấy thôi.
Chứ không phải là mình hợp đồng nhà nước hoặc là cái gì đó.
Nói chung cái rủi ro thì không ai dám nói trước được.
Nó đúng như thế.
Cũng quen thôi, cuộc sống mà giờ cứ bảo là sợ thì nó ăn, ngồi ở nhà thì cũng chết.
Bọn anh cái nghề này nó cũng quen rồi.
Thực sự ra cái công trường này là nó cũng có mũ đấy.
Như chẳng hạn như anh kia đội kìa. Đấy.
Cũng có bảo hộ lao động tất cả.
Nhưng nó cũng chỉ là đơn giản thôi.
Theo kiểu của nông dân thôi.
Chứ nó cũng không hẳn là phải trang bị đầy đủ tất cả mọi vấn đề.
Nhưng mà nói chung là bọn anh làm nó cũng phải có cái tự tin.
Bởi mình làm ở trong nghề 10 năm rồi mà.
Tại những mỏ khai thác đá, đã có nhiều vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Do đơn vị lao động sử dụng phương pháp nổ mìn khai thác đá.
Cái phương pháp nổ mìn thì nó nhiều cái đưa lại cái mất an toàn trong lao động.
Và rất là nguy hiểm cho công nhân.
Ví dụ thì là trong khi.
Bắn mìn và trèo núi cao mà mình khai thác thì có nhiều cái.
Trong quá trình đá lăn, đá lở, rồi sạt lở trong quá trình lao động.
Sự chủ quan bất chấp nguy hiểm rình rập.
Thiếu ý thức tự bảo vệ bản thân là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến những vụ tai nạn đáng tiếc.
Trong khi đó, phía nhà thầu cũng chưa thực hiện đầy đủ quy định đảm bảo an toàn lao động.
Mọi biện pháp chỉ mang tính chất đối phó.
Tại đơn vị thi công cây cầu bắc qua sông Nhuệ, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Khi thấy ống kính phóng viên.
Nhà thầu ngay lập tức yêu cầu công nhân trang bị quần áo và thiết bị bảo hộ lao động.
Từ những công trình sản xuất quy mô lớn.
Đến những xưởng sản xuất nhỏ tại các hộ gia đình.
Các làng nghề, tai nạn lao động vẫn thường xuyên xảy ra.
Điều kiện vệ sinh an toàn lao động tại xưởng chưa đảm bảo.
Nhà xưởng kín mít, thiết bị phòng cháy chữa cháy không có.
Bản thân những người lao động này cũng không được trang bị thêm.
Bất kỳ phương tiện bảo hộ nào ngoài găng tay và khăn bịt mặt.

Ở đây nó có hai mặt của vấn đề.
Cái thứ nhất, tức là người lao động chúng ta là đều xuất thân từ lao động nông nghiệp.
Họ quen cái lao động tự do thoải mái.
Thích mặc gì khi làm thì mặc.
Thích làm cái gì thì làm, thích.
Lúc nào làm thì làm, lúc nào nghỉ thì nghỉ.
Nhưng khi vào một cái dây chuyền công nghiệp.
Thì họ phải đảm bảo theo đúng quy trình.
Sản xuất cũng như cái kỷ luật của lao động thì là họ chưa quen được với cái đó.
Tại sao họ chưa quen?
Thứ nhất là do doanh nghiệp, công tác huấn luyện về an toàn vệ sinh lao động của họ chưa cao.
Rồi cái huấn luyện về những cái pháp luật lao động cho họ là cũng chưa tốt.
Và đồng thời là cái dạy nghề kỹ thuật sản xuất cũng chưa nhiều và chưa tốt.
Thì đấy là tất cả những nguyên nhân gây đến những cái việc.
Tức là người lao động là còn sơ suất trong lao động.
Hiện cả nước có tới 60% người lao động làm việc không chính thức.
Không được ký hợp đồng lao động, không có bảo hiểm.
Khi sử dụng những lao động này.
Thì hầu như chủ sử dụng lao động không nắm rõ năng lực và sức khỏe của họ.
Ngoài ra, công tác quản lý an toàn vệ sinh lao động hiện nay cũng có nhiều bất cập.
Lực lượng thanh tra mỏng, chế tài xử phạt chưa nghiêm.
Trong khi cả nước đang có khoảng 612.000 doanh nghiệp đang hoạt động.
Thanh tra kiểm tra của chúng ta là chưa được tốt.
Cái chế tài xử phạt chúng ta chưa nghiêm.
Nước chúng ta có chưa tới 500 thanh tra an toàn vệ sinh lao động.
Thanh tra lao động nói chung.
Và trong đó chỉ có gần 200 thanh tra an toàn vệ sinh lao động thôi.
Thế khi mà chúng ta thì có khoảng là 300.000 doanh nghiệp đang sản xuất hoạt động.
Tôi nói là doanh nghiệp sản xuất.
Chứ còn những số doanh nghiệp đăng ký thì nó cao hơn.
Thành ra là cái việc kiểm tra.
Thanh tra kiểm tra nó là không thể nào đảm bảo được.
Cái lực lượng thanh tra của chúng ta thì vừa yếu về số lượng.
Mà vừa yếu về chất lượng.
Trước thực tế đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo nghị định quy định.
Về bảo hiểm tai nạn lao động theo hình thức tự nguyện.
Đối với người lao động làm việc không theo hợp đồng lao động.
Mức đóng bảo hiểm bằng 4% mức lương cơ sở.
Dự thảo đề xuất quy định 7 chế độ.
Mà người lao động tham gia bảo hiểm tai nạn lao động tự nguyện được hưởng.
Có sửa đổi bổ sung mới so với người lao động tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Giám định mức suy giảm khả năng lao động.
Trợ cấp một lần, trợ cấp hàng tháng, trợ cấp phục vụ.
Hỗ trợ phương tiện trợ giúp sinh hoạt, dụng cụ chỉnh hình. 4.
Hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp.
Dưỡng sức và phục hồi sức khỏe.
Hỗ trợ chi phí y tế.
Hỗ trợ phòng ngừa tai nạn lao động.
Có thể thực hiện được trên thực tế.
Thì tất nhiên cái loại hình bảo hiểm này nó sẽ là một cái khía cạnh rất tích cực.
Ví dụ khi mà người lao động tự do.
bản thân người ta là không có hợp đồng lao động
Không có bảo hiểm bắt buộc.
Khi mà xảy ra tai nạn lao động.
Thì đối với có nhiều trường hợp là không nhận được cái sự bồi thường đầy đủ.
Từ những người sử dụng lao động.
Vì bản thân tất cả hầu như những trường hợp này.
Đại bộ phận đều là những người không hiểu biết.
Và người ta đi làm một công việc mà thứ nhất là thời gian ngắn.
Thứ hai là đối với những công việc mà không bao giờ có hợp đồng cả.
Cho nên nếu như mà thực hiện được trên thực tế.
Thì đây nó sẽ là một cái bù đắp đối với cái người lao động này.
Thì tôi nghĩ là đấy là rất là tốt.
Việc ban hành dự thảo nghị định xuất phát từ việc thực hiện triển khai.
Đồng bộ luật an toàn vệ sinh lao động.
Đồng thời hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo hiểm hiện nay.
Tại điểm C khoản 3 điều 6.
Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2016.
Quy định rất rõ quyền của người lao động làm việc không theo hợp đồng.
tham gia vào hướng dẫn
Và hưởng bảo hiểm tai nạn lao động theo hình thức tự nguyện do chính phủ quy định.
Tuy nhiên, hiện nay nhà nước chưa có hình thức bảo hiểm tai nạn lao động tự nguyện.
Do đó cũng ảnh hưởng một phần đến chính sách bảo đảm về an sinh xã hội.
Cho người lao động làm việc tự do và thân nhân của họ.
Đối tượng lao động tự do chủ yếu có học vấn thấp.
Kinh tế khó khăn, đa phần là hộ nghèo.
Nếu có sơ suất trong quá trình lao động.
Không có người sử dụng lao động cùng chia sẻ rủi ro.
Thì gánh nặng chi phí y tế với người lao động là rất lớn. Bởi vì bây giờ mình các cái vấn đề này thì mình không không thể nào dự báo trước được. Nếu mà mình mà bị làm sao thì nếu mà có cái số tiền mình nào ấy thì mình nó gọi là trang trải trong gia đình nó đỡ hơn là kiểu. Thì con người lao động là khổ, bây giờ mình được hưởng chế độ nào thì hưởng. Bây giờ lúc khỏe làm được, lúc yếu không làm được thì sau này có bảo hiểm nó đỡ. Thì bây giờ phải có tuyên truyền thì.
Người lao động chưa được biết nhiều thông tin về loại hình bảo hiểm này.
Việc thống kê, tiếp cận các đối tượng của nhóm này.
Để tuyên truyền giải thích nghị định khi đưa vào áp dụng.
Sẽ gặp khá nhiều khó khăn bước đầu.
Người lao động làm tự do, việc xác định thế nào là tai nạn lao động?
Ai quản lý việc này hay tự bản thân người lao động phải lo liệu một mình?
Thủ tục rắc rối, những bất cập nảy sinh trên thực tế.
Sẽ khiến người lao động không mặn mà với loại bảo hiểm này.
Thứ nhất là cái đề xuất đầu tiên tôi là theo tôi nghĩ là phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến chính sách pháp luật đối với bảo hiểm của nhà nước.
Đến cái người lao động tự do này.
Thứ hai là cũng phải có những cái chế tài đối với những người sử dụng lao động.
Nếu trong trường hợp mà thuê lao động tự do.
Nhưng để xảy ra những cái sự việc đáng tiếc.
Mà lại không đảm bảo được quyền lợi cho người lao động.
Thì hai cái đấy nếu như cơ quan quản lý nhà nước.
Mà làm tốt được cái việc đấy.
Thì chắc chắn là quyền lợi người lao động người ta sẽ được bảo đảm.
Hiện tại, trong hệ thống an sinh xã hội.
Đã có nhiều loại bảo hiểm xã hội khác nhau.
Mỗi loại bảo hiểm hướng đến đối tượng áp dụng khác nhau.
Nghị định bảo hiểm tai nạn lao động tự nguyện.
Hỗ trợ nhóm đối tượng lao động tự do.
Khi có sự cố trong quá trình lao động.
Công tác tuyên truyền phổ biến chính sách.
Phải giúp cho người lao động hiểu rõ.
Chỗ dựa về mặt an sinh xã hội.
Cũng như về mặt pháp lý.
Khi có sự cố xảy ra trong quá trình lao động.
Thưa quý vị, nếu người lao động.
Tự đóng bảo hiểm tai nạn lao động cho mình.
Thì sẽ có nguy cơ đơn vị doanh nghiệp.
Đẩy trách nhiệm đóng bảo hiểm.
Cho một bộ phận người lao động chưa được ký hợp đồng.
Các cơ quan chức năng cần phải xem xét.
Và có giải pháp bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Nghị định này sẽ có hiệu lực.
Chương trình Điểm tựa tương lai đến đây xin được kết thúc.